Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Fullmobi, sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 triệu đồng đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Phí phạt quá hạn là 6%.
Tính đến nay, có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là.

Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.